Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày hôm qua đã tới thủ đô Berlin của Đức.
Điểm dừng chân đầu tiên trong chuyến công du hai nước châu Âu.
Sau đó là Pháp, nhằm ký các thỏa thuận an ninh và tìm kiếm sự hỗ trợ cho Ukraine.
Chuyến công du của Tổng thống Ukraine diễn ra trong thời điểm cuộc xung đột tại nước này sắp bước sang năm thứ ba.
Và đây cũng là chuyến công tác nước ngoài đầu tiên của ông Zelensky kể từ khi ông thay thế tư lệnh quân đội và cải tổ bộ chỉ huy quân sự.
Trong một tuyên bố trên mạng xã hội ngay sau khi tới Đức, Tổng thống Zelensky nhấn mạnh.
Trong 2 ngày quan trọng tới sẽ diễn ra các cuộc gặp với các đối tác tại Đức và Pháp.
Và ông cũng sẽ tham dự hội nghị an ninh Munich.
Ông Zelensky cũng thông báo về một công trình kiến trúc an ninh mới dành cho Ukraine.
Đồng thời khẳng định Kiev nỗ lực để kết thúc cuộc xung đột sớm nhất có thể.
Theo kế hoạch, Đức và Pháp sẽ trở thành đồng minh thứ hai và thứ ba của Ukraine ký các thỏa thuận an ninh song phương.
Nhằm thiết lập các điều khoản để tiếp tục hỗ trợ cho đến khi Ukraine đạt được mục tiêu.
Gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.